Và với khoảng 1,9 triệu dân và diện tích đất tự nhiên là 1.546 km vuông, thuộc diện tích nhỏ so với các tỉnh trong toàn quốc.
Nếu tận dụng ưu thế mà thiên nhiên ban tặng được phù sa bồi đắp, cộng với quyết tâm quay đê lấn biển, Thái Bình sẽ có cơ hội mở đất về phía Biển Đông như các bậc tiền nhân đã thực hiện từ hàng trăm năm trước.
Quý vị và các bạn vừa xem xong phóng sự Dấu chân người lấn biển do Đài Phát thanh và Truyền hình Thái Bình thực hiện trong chuyên đề Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân.
Chương trình xin được tạm dừng ở đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.